Tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Nam phối hợp với công an xã Văn Xá, huyện Kim Bảng bắt quả tang đối tượng Đặng Thị Hiền đang vận chuyển 4 túi bên trong chứa 758 viên nén màu đỏ nghi là ma túy tổng hợp tại đường tránh thành phố Phủ Lý thuộc địa phận xã Văn Xá, huyện Kim Bảng. Tại cơ quan công an, Hiền khai nhận số viên nén màu đỏ trên là ma túy dạng hồng phiến.
Mua ở khu vực huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa, mang ra tỉnh Hà Nam để bán kiếm lời thì bị bắt.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Từng có 7 tiền án về tội trộm cắp tài sản, sau khi chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương.
Nguyễn Văn Hà lại ra tay sát hại người khác chỉ từ những mâu thuẫn nhỏ.
Tại phiên tòa sơ thẩm vào chiều qua, Tòa nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Hà.
Sinh năm 1984, trú tại xã Bình Phú, huyện Châu Phú, 14 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 8 giờ ngày 13 tháng 8 năm 2021, Lê Minh Bình sinh năm 1973 đi đánh bắt cá về.
Thấy Hà đang ngồi chơi với một số người. Lúc này Bình nhớ lại mâu thuẫn đánh nhau với Hà trước đó.
Nên đi đến gặp Hà thì cả hai tiếp tục cự cãi đánh nhau. Hà chạy đến xe mô tô mở cốp lấy dao Thái Lan.
Quay lại đánh nhau với Bình. Trong lúc xô xát, Hà dùng dao đâm một nhát trúng vùng bụng khiến Bình ngã bất tỉnh.
Và được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng Bình đã tử vong. Sau khi gây án, Hà đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 17 tháng 12 năm 2021, Hà bị bắt theo quyết định truy nã khi đang lẩn trốn tại tỉnh Kiên Giang.
Trong thời gian qua trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, một số đối tượng không có nghề nghiệp ổn định.
Lại lười lao động, thường tìm nhiều cách phạm pháp để kiếm tiền tiêu xài.
Công an huyện Nhân Trạch vừa kịp thời bắt giữ đối tượng đặt hàng trực tuyến qua mạng một vỏ nhẫn.
Có giá gần 100 triệu đồng với hình thức giao hàng rồi thanh toán, mục đích là để cướp tài sản.
Là đối tượng không có nghề nghiệp ổn định, để có tiền tiêu xài và trả nợ, Nguyễn Nam Thuận, 18 tuổi.
Quê ở Cà Mau, tạm trú tại xã Phước Thiền, huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai, đã nghĩ ra một kế hoạch táo bạo.
Lên mạng đặt hàng hóa có giá trị lớn rồi ra tay cướp tài sản.
Ngày 9 tháng 4, Thuận vào trang mua bán trực tuyến công ty vàng bạc đá quý Phú Nhuận.
quận 10 tp hcm để đặt một vỏ nhẫn có giá trị hơn 95 triệu đồng.
Hình thức giao nhận hàng là nhận rồi thanh toán trực tiếp để cướp tài sản.
Do em thiếu tiền nên em có lên mạng đặt một chiếc nhẫn kim cương trị giá 95 triệu.
Trên app PNG. Rồi sau đấy là nhân viên sẽ gọi cho em để xác nhận đơn hàng.
Qua ngày hôm nay thì bên giao hàng điện cho em đi ra lấy hàng.
Em có chỉ họ tới chỗ của em là bên sân vận động Phước Thiền để nhận hàng.
Chiều ngày 12 tháng 4, anh Nguyễn Trọng Liên và Nguyễn Đức Lợi đi giao hàng cho Thuận.
Nhưng đối tượng luôn thay đổi địa điểm giao hàng và hẹn tại điểm vắng.
Sau khi gặp nhau, Thuận được xem hàng đã mua.
Lợi dụng lúc anh Lợi và Liên không để ý, Thuận đã rút con dao ra đâm một nhát vào cổ anh Lợi.
Để cướp hàng.
Trong lúc hai bên đang giằng co thì lực lượng tuần tra công an huyện Nhân Trạch.
Đã có mặt khống chế đối tượng cùng hung khí mà đối tượng dùng để gây án.
Khi gặp đối tượng thì đối tượng yêu cầu là kiểm tra hàng hóa.
Chúng tôi cũng chấp nhận là cho đối tượng kiểm tra hàng hóa.
Khi kiểm tra hàng hóa xong thì chúng tôi yêu cầu đối tượng là giao tiền để chúng tôi giao hàng.
khi kiểm tra hàng hóa xong thì chúng tôi yêu cầu đối tượng là giao tiền để chúng tôi giao hàng
Tiền thì móc ra một con dao và cắt cổ nhân viên tôi tại chỗ.
Qua cái vụ việc vừa xảy ra nêu trên thì cơ quan công an khuyến cáo tất cả các người dân.
Đặc biệt là các nhân viên của các công ty và dịch vụ giao hàng online thì cần nêu cao cảnh giác.
Khi đi giao hàng có giá trị và các mặt hàng khác thì lựa chọn những thời điểm giờ hành chính và những chỗ đông người để tránh.

Hiện công an huyện Nhơn Trạch đang tạm giữ đối tượng để điều tra về hành vi cướp tài sản, đồng thời củng cố làm rõ thêm hành vi giết người đối với Thuận.
Để.
Người dân tham gia giao thông được an toàn và thuận lợi, Bộ Công an đã triển khai kế hoạch.
Cao điểm kiểm tra kiểm soát bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Theo đó, từ ngày 15 tháng 4 đến hết ngày 15 tháng 5, lực lượng cảnh sát giao thông cả nước.
Sẽ huy động tối đa lực lượng, phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ và triển khai đồng bộ.
Quyết liệt các biện pháp công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trên đường bộ, triệt để áp dụng công nghệ thông tin trong các mặt công tác.
Tuần tra kiểm soát giao thông, sử dụng các biện pháp khoa học kỹ thuật để phát hiện.
Xử lý vi phạm, quản lý công tác, tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông, tập trung các hành vi vi phạm.
Là nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn giao thông, ủn tắc giao thông như vi phạm về nồng độ cồn.
Ma túy, chở hàng quá tải trọng, quá khổ, giới hạn, tự ý cải tạo phương tiện.
Trở quá số người quy định, chạy quá tốc độ, không đội mũ bảo hiểm đối với người điều khiển.
Người ngồi trên xe mô tô, xe gắn máy, xe máy điện và các loại xe tương tự.
Xử lý nghiêm các trường hợp không chấp hành gây cản trở giao thông, chống lại lực lượng thi hành công vụ.
Phòng chống đua xe trái phép, chạy xe lạng lách đánh võng, gây dối trật tự công cộng.
Đồng thời ra soát lại toàn bộ các phương án phân luồng, chỉ huy điều khiển giao thông.
Để sửa đổi bổ sung hoặc xây dựng mới cho phù hợp, kịp thời huy động lực lượng.
Phối hợp và bố trí lực lượng thường trực ứng trực để giải quyết khi có dấu hiệu ủn tắc giao thông.
Không để xảy ra ủn tắc giao thông kéo dài, nhất là trên các trục chính ra vào Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Các tuyến cao tốc, quốc lộ trọng điểm, các địa điểm tổ chức các lễ hội, các bến xe.